Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến các vị ủy viên đoàn chủ tịch, nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vào các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tới tham dự hội nghị có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Tiểu ban Thường trực Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến, trong đó khẳng định các dự thảo văn kiện được chuẩn bị công phu, thẳng thắn, chỉ ra những hạn chế và yếu kém, đồng thời tổng kết thực tiễn sâu sắc, toàn diện, khách quan, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc và phản ánh ý chí, nguyện vọng của nhân dân. Bên cạnh đó, các đại biểu cũng
Tập trung thảo luận đóng góp ý kiến liên quan đến vấn đề chú trọng xây dựng con người mới, xã hội chủ nghĩa, cần có thêm nhiều cơ chế, chính sách thúc đẩy văn hóa phát triển.
Với lĩnh vực kinh tế, Đảng, Nhà nước cần có biện pháp mạnh mẽ nhằm khai thác và sử dụng nguồn vốn có hiệu quả, nắm bắt những cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đặc biệt những vụ việc tham nhũng gây thất thoát lớn cho nhà nước cần phải được xử lý sớm, dứt điểm để củng cố niềm tin của nhân dân.